Công vụ. Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi chấm cách 1,5 cm sau mép phải. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Tố Loan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.